Ngày 12 tháng 3, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết nước này sẵn sàng đàm phán ngoại giao với Nga.
Nhằm thúc đẩy tiến trình hòa bình tại Ukraine nếu như Kiev xem điều này là hữu ích.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, Washington luôn tuyên bố nhất quán rằng sẽ không gây sức ép đối với Ukraine.
Hay bất cứ quốc gia nào về việc đồng ý gia nhập hay không gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chỉ thị Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Phụ trách cung cấp khoản viện trợ quốc phòng trị giá 200 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Bao gồm cả hoạt động đào tạo và huấn luyện quân sự.
Trong khi đó, theo hãng tin TASS vào ngày hôm nay, thành viên đoàn đàm phán của Ukraine.
Ông Mykhailo Podolyak cho biết vòng đàm phán thứ tư giữa Ukraine và Nga sẽ được lên kế hoạch.
Ngay sau khi hai bên thống nhất được các khuôn khổ pháp lý đối với các vấn đề chính.
Đã được thảo luận trong các cuộc đàm phán gần đây.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé